Thưa quý vị, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá đường dây mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 35 kg ma túy các loại cùng súng đạn và tăng vật có liên quan.
Cơ quan công an khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam đối với Nguyễn Thanh Cường, sinh năm 1999.
Bùi Thúy Vi sinh năm 1993, Nguyễn Đình Trúc Phương sinh năm 1984, Lê Thanh Tâm, Phạm Văn Học.
Sinh năm 1988 về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp tại chỗ ở của Bùi Thúy Vi, cơ quan cảnh sát điều tra đã phát hiện Nguyễn Quốc Việt.
Đang tàng trữ một khẩu súng dạng K54 và 8 viên đạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh giữ người và bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Quốc Việt.
Về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quần dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức đang tạm giữ 4 đối tượng.
Gồm Nguyễn Toàn Trung sinh năm 1988, Nguyễn Mạnh Liêm sinh năm 1991.
Vũ Anh Nghiệp và Võ Đình Phụng cùng sinh năm một nghìn chín trăm.
Để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, các trinh sát đã theo dõi bắt quả tang Nghiệp đang đi giao giấy tờ giả cho khách.
Tại nơi ở của các đối tượng cũng là nơi sản xuất các loại văn bằng chứng chỉ.
Công an thu giữ gần 300 loại giấy tờ nghi vấn làm giả như căn cước công dân, giấy phép lái xe.
Nhiều loại bằng cấp và máy móc thiết bị dùng để sản xuất văn bằng chứng chỉ.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận thông qua ứng dụng Like do tên Hùng chưa rõ lai lịch làm trưởng nhóm.
Hùng chuyển các file phôi văn bằng giấy tờ đã có sẵn chữ ký và mộc đỏ.
Trung và Liêm nạp thông tin khách hàng, chỉnh sửa bằng phần mềm rồi in màu.
Chuyển cho Phụng và Nghiệp đi giao cho khách với giá từ 1,5 đến 2,5 triệu đồng tùy loại.
Mỗi tháng Trung và Liêm được trả lương từ 30 đến 40 triệu đồng, Phụng và Nghiệp được trả 200.000 đồng trên một đơn hàng.
Trung bình mỗi tháng, các đối tượng làm giả và tiêu thụ khoảng 300 loại giấy tờ, văn bằng.
Trước đó, Trung và Liêm đã từng có tiền án về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, vừa mãn hạn tù trở về.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Phương Bình và vợ là Lê Thị Bích Trâm.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 5 năm 2019 cho đến tháng 9 năm 2020.
Vợ chồng Bình đã lần lượt mang 5 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả đi thế chấp, vay tiền của 5 bị hại để chiếm đoạt hơn 900 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Phương Bình tổng hình phạt là 18 năm tù giam, Lê Thị Bích Trâm 16 năm tù giam.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an Tây Ninh đã tạm giữ hình sự đối tượng Đặng Văn Thành, 58 tuổi.
Trú tại xã Đồng Khởi, huyện Châu Thành để làm rõ về hành vi giết người.
Trước đó vào trưa ngày 29 tháng 11, Trung tâm Cảnh sát 113 tiếp nhận tin báo có vụ án giết người xảy ra ở khu vực công viên cây xanh.
Tại khu phố 3 phường 2 thành phố Tây Ninh.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát 113 nhanh chóng đến hiện trường phối hợp cùng với công an địa phương và người dân.

Dùng thanh sắt mang theo để đâm nhiều nhát.